Triệt để. Trước tình trạng quá tải của nhiều bãi chôn lấp rác trên cả nước, hiện Bộ Xây dựng đang gấp rút xây dựng chương trình tổng thể xử lý chất thải rắn sinh hoạt, áp dụng công nghệ hạn chế chôn lấp giai đoạn
Mục tiêu của chương trình là đến năm 2020 sẽ áp dụng công nghệ hạn chế chôn lấp, xử lý được đa số lượng rác phát sinh.
Bộ Khoa học và Công nghệ được giao làm đầu mối xem xét và đề xuất công nghệ xử lý rác thải phù hợp để áp dụng rộng rãi tại Việt Nam.
Sắp tới, Bộ Khoa học và Công nghệ sẽ phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng nhằm lựa chọn công nghệ lò đốt rác tối ưu để đưa vào áp dụng rộng rãi.
Bên cạnh đó, chính phủ sẽ có hàng loạt cơ chế, chính sách ưu đãi về đất đai, thuế, nghiên cứu khoa học công nghệ và đặc biệt là khả năng tiếp cận nguồn vốn đầu tư.
Cùng với việc các địa phương chủ động huy động nguồn lực xã hội đầu tư nhằm xây dựng giải pháp xử lý chất thải phù hợp.
Hy vọng các giải pháp vĩ mô trên sẽ giúp giải bài toán khó về xử lý rác thải trong tương lai gần.
Trong thời gian chờ đợi để xem xét lựa chọn công nghệ xử lý rác nào phù hợp với hiện trạng của nước ta.
Thì việc đẩy mạnh quá trình phân loại rác cũng là một động thái tích cực.
Tuy nhiên, phân loại rác không chỉ cần phân loại tại nguồn mà cần phân loại cả trong quá trình thu gom và phân loại xử lý cuối nguồn.
Thì mới có thể hạn chế tối đa lượng rác thải ra bãi.
Điều này đòi hỏi sự đồng bộ hóa trong quá trình thu gom, xử lý và đây chính là mắt xích mà nước ta chưa làm được.
Hiện mới chỉ có một số địa phương có thể phân loại rác cả khi thu gom, nhưng mới chỉ áp dụng được trên quy mô nhỏ.
Còn tại các đô thị lớn, phân loại rác mới chỉ dừng lại ở việc vận động phân loại tại nguồn.
Còn đến khâu thu gom rác lại bị gom vào cùng một chỗ và đều kết thúc tại bãi chôn lấp.
Như vậy, có thể thấy sự cần thiết của đồng bộ hóa quy trình thu gom và xử lý rác.
Trong vấn đề xử lý rác thải, và đây cũng là mấu chốt làm giảm thiểu lượng rác thải tại các nước tiên tiến trên thế giới.
Là quốc gia có nền kinh tế phát triển nên Mỹ là một trong những nước tạo ra nhiều chất thải nhất thế giới.
Đặc biệt là tại các thành phố lớn với mật độ dân số cao.
Mỗi tháng trung bình một người thải ra lượng rác tương đương với trọng lượng cơ thể của người đó.
Với số lượng rác thải lớn như vậy thì mọi gia đình đều phải tự phân loại rác và đổ rác theo đúng giờ quy định.
Nếu như ai đó không phân loại hoặc vứt.
Rác không đúng thời gian quy định thì sẽ bị phạt từ 100 cho đến 400 đô la, tùy theo số lần tái phạm.
Công ty môi trường sẽ đưa xe đến thu gom rác theo như phân loại và đưa đến nhà máy để tái chế hay xử lý với từng loại rác cụ thể.
Tại Mỹ, khu vực phía Tây có số lượng bãi chôn lấp nhiều nhất cả nước.
Những bãi chôn lấp phải tuân thủ các quy định của liên bang trong việc ngăn ngừa ô nhiễm.
Cũng như cung cấp các hệ thống giám sát ô nhiễm nước ngầm và bãi trôn chất thải khí.
Các công ty quản lý phải bảo đảm kinh phí bảo vệ môi trường trong suốt toàn bộ vòng đời của một bãi chôn lấp rác thải.
Trên thực tế, không có cách nào có thể xử lý hoàn toàn được rác thải và vẫn cần có bãi chôn lấp rác.
Thế nhưng làm thế nào để hạn chế rác ra các bãi chôn lấp thì vẫn đang là bài toán khó đối với nước ta hiện nay.
Tình trạng phình to từng ngày dẫn đến quá tải của những bãi chôn lấp đang khiến việc xử lý rác thải trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Những bãi rác quá tải đang gây áp lực vô cùng lớn đến công tác xử lý và những người dân ở khu vực lân cận những bãi rác.
Cũng vô cùng mong mỏi các cấp các ngành có thể đưa ra được những hướng đi xử lý rác thải hiệu quả và phù hợp.
Để giúp cho cuộc sống của họ giảm bớt ảnh hưởng từ ô nhiễm rác.
Thưa quý vị, tình trạng nắng nóng kéo dài đã khiến cho hạn hán xảy ra trên diện rộng dọc các tỉnh miền Trung.
Hàng loạt hồ chứa lớn chạm mực nước chết.
Trong khi hàng trăm hồ chứa nhỏ cạn kiệt.
Xâm nhập mặn vào sâu tới 30 km trên một số hệ thống sông lớn.
Khiến cho tình hình thiếu nước ngọt ngày càng trầm trọng ở nhiều địa phương.
Tính đến thời điểm này, đã có tới hơn 110.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Và hàng chục nghìn hecta lúa bị thiệt hại do hạn hán.
Sinh kế của người nông dân vùng hạn đang rất bấp bênh.
Đồng khô, giếng cạn khiến nhiều hộ dân ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Lâm vào cảnh vô cùng khó khăn.
Người đàn ông này phải đi xa để tìm nguồn nước.
Họ phải tận dụng bất cứ chỗ nào có nước.
Dù có thể nguồn nước đó không bảo đảm vệ sinh.
Bà con là trong khu dân cư này là rất là vất vả.
Riêng trong có ba đầu nông nghiệp này là đứt nước toàn bộ luôn, không còn một cái giếng này.
Cho nên bây giờ cũng yêu cầu các cấp lãnh đạo giải quyết để cho bà con họ sinh hoạt.
Mà bây giờ trước mắt là cái đời sống của nhân dân mà sinh hoạt tới tắm rửa, ăn.
Nắng nóng kéo dài, mạch nước ngầm cạn kiệt.
Nhiều trạm cấp nước sinh hoạt không còn nguồn để khai thác.
Nhiều địa phương phải thay phiên nhau mất nước sinh hoạt.
Cái nguồn nước ở trộm nó không đủ thì chúng tôi phải điều tiết.
Điều tiết luân phiên cung cấp cho các thôn.
Còn như là bữa nay thôn này có thì thôn kia phải cát, luân phiên nhau.
Trong khi người dân khát nước sinh hoạt.
Thì cây trồng cũng chết khô vì thiếu nước.
Nhiều diện tích có thể mất trắng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh kế của người nông dân. Mực nước sông Kênh Hòm, hệ thống trục tiêu cũng đã khô cạn.
Hàng loạt hồ chứa từ Thanh Hóa, Nghệ An cho đến Quảng Trị, Quảng Ngãi.
chạm mực nước sinh hoạt
Đã có hơn 110.000 hộ dân ở các tỉnh miền Trung thiếu nước sinh hoạt.
Và hàng chục nghìn hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại do hạn hán.
Dự báo từ nay đến cuối mùa khô, nắng nóng còn diễn biến khó lường.
Số hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt có thể lên tới 138 hộ.
biến đổi khí hậu đang là một vấn đề nóng trên toàn cầu

chính vì vậy việc bảo vệ môi trường hơn bao giờ hết đã trở thành nhiệm vụ
cấp bách không của riêng ai
cấp bách không của riêng ai
nhưng có lẽ điều đáng quý nhất là ý thức bảo vệ môi trường

tuyệt linh học sinh lớp sáu trường mercury hà nội gửi thầy cô hiệu trưởng của bốn mươi trường ở hà nội
với lời đề nghị không thả bóng bay trong lễ khai giảng hay dự án the plastic hero
Thì mới có thể bắt đầu triển khai dự án, bắt đầu là xây dựng các bài viết trên Muôn trên fanpage là giai đoạn 1. Và đến hôm nay.
của trường trung học phổ thông chuyên hà nội amsterdam